Cập nhật mới nhất của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai cho biết.
Tính đến 17 giờ chiều nay, ảnh hưởng của bão số 5 đã làm một người mất tích và 14 người bị thương tại tỉnh Quảng Ngãi.
Thiệt hại về tài sản là hàng trăm tỷ đồng. Sau đây sẽ là tổng hợp từ các địa phương.
Do ảnh hưởng của bão số 5, mưa to gió lớn đã xảy ra trên địa bàn huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Nhiều công trình hạ tầng giao thông đã bị thiệt hại. Đặc biệt, tuyến đường quốc lộ 40B địa phận Bắc Trà My đi Nam Trà My qua sông Trường và sông Nước Oa.
Xe không lưu thông được. Hàng chục tuyến giao thông liên thôn, liên xã trên địa bàn huyện Nam Trà My cũng đã bị sạt lở, chia cắt.
Tin từ Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Ngãi, tính đến 14 h ngày 31 tháng 10.
Do ảnh hưởng của bão, Quảng Ngãi đã có một người mất tích, đó là ông Phạm Văn Nam ở xã Ba Tô, huyện Ba Tơ.
Hai người bị thương, 4 người ở huyện Đức Phổ, 3 người ở thành phố Quảng Ngãi, 4 người ở huyện Mộ Đức và một người ở huyện Tây Trà.
Tại huyện Đức Phổ, do nước lũ ở các sông dâng cao, Ủy ban nhân dân huyện đã khẩn trương di rời 82 hộ ở thôn An Trường, xã Phổ Ninh đến nơi an toàn.
Huyện đã lên phương án sẵn sàng di rời 697 hộ trong vùng có nguy cơ ngập sâu nếu nước lũ tiếp tục dâng cao.
Theo thống kê ban đầu, toàn tỉnh Quảng Ngãi thiệt hại hàng trăm tỷ đồng.
Sau khi bão số 5 đi qua, tỉnh Bình Định là địa phương chịu tổn thất nặng nề nhất với thiệt hại khoảng 400 tỷ đồng.
Sáng 31 tháng 10, thị sát khu vực kè biển xã Nhơn Hải, thành phố Quy Nhơn, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định Hồ Quốc Dũng đã tuyên bố tình trạng khẩn cấp cho khu vực này.
Các lực lượng chức năng tỉnh Bình Định cũng đã dùng hàng ngàn bao cát chèn chân móng nhà dân ra bên ngoài chống xói lở.
Tạm thời khu vực này đã ổn định.
Căn cứ báo cáo của tổ công tác của công an thành phố và công an.
Xã Nhân Hải đứng chân tại địa bàn Nhân Hải.
Lực lượng công an phố đã triển khai đội xung kích của công an thành phố với quân số là 30 đồng chí có mặt ngay tại địa bàn và trực tiếp tham gia.
Tại huyện miền núi An Lão, đến tối 31 tháng 10, hai xã An Dũng và An Vinh vẫn bị cô lập do cây cầu An Dũng bị sập.
Ông Phạm Văn Nam, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện An Lão cho biết.
Toàn huyện có 22 nhà dân và một nhà văn hóa bị tốc mái hư hỏng.
Tuyến đường đi các xã An Toàn, An Nghĩa bị sạt lở khoảng 3.000 mét khối đất đá.
Giao thông không thuận lợi, nhiều khu vực bị cắt điện hoàn toàn.
Điện lực cũng là ngành chịu thiệt hại nặng trong cơn bão này.
Toàn bộ 11 huyện, thị xã, thành phố trong tỉnh Bình Định đều có khu vực bị cắt điện trong bão số 5.
Đến 17 giờ ngày 31 tháng 10, Điện lực tỉnh Bình Định đã khôi phục cấp điện cho hơn 70% khách hàng trong toàn tỉnh.
Tỉnh Phú Yên là nơi tâm bão đi qua trong đêm 30 tháng 10.
Theo thống kê ban đầu, không thiệt hại về người, 8 nhà bị sập đổ hoàn toàn.
Bốn nhà thiệt hại từ 30 đến 50% nhà, 12 nhà bị thiệt hại dưới 30%.
Diện tích lúa đông xuân bị ngập ngã đổ 40 ha, diện tích hoa màu khác bị ngập úng hư hỏng 30 ha.
Có 19 tàu thuyền bị hư hỏng, sạt lở đất đá, kênh mương, đập và công trình thủy lợi với khối lượng là 1.020 mét khối.
Theo dự báo, Phú Yên vẫn là vùng có mưa to, nguy cơ lũ và sạt lở đất là rất cao.
Vì vậy, chính quyền tiếp tục khuyến cáo người dân tránh tâm lý chủ.
Chủ động đảm bảo an toàn tính mạng và tài sản.
Từng là phóng viên hợp đồng thời báo Làng Nghề Việt, đối tượng Nguyễn Hữu Nhất sinh năm 1900.
Trú tại xã Quảng Hòa, thị xã Ba Đồn của tỉnh Quảng Bình.
Đã có những hành vi đe dọa cưỡng đoạt tài sản của một số cơ sở y tế.
Đối tượng vừa bị công an thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình bắt quả tang.
Khi đang thực hiện hành vi cưỡng đoạt tài sản tại Bệnh viện Đa khoa Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Thủ đoạn phạm tội của đối tượng Nhất.
Giới thiệu mình là phóng viên đến một số cơ quan y tế có chức năng cấp giấy chứng nhận sức khỏe.
Đưa ra một số giấy chứng nhận sức khỏe và cho rằng.
Các giấy chứng nhận kết quả sức khỏe được cấp chưa đúng quy trình theo quy định của Bộ Y tế. Đây là số tiền 30 60.
Đối tượng đe dọa lãnh đạo các cơ sở y tế và đòi nộp tiền để bỏ qua.
Nếu không, đối tượng sẽ viết bài đăng trên các phương tiện thông tin đại chúng và các trang mạng xã hội.
Kết quả xác minh ban đầu, đối tượng Nhất từng là phóng viên hợp đồng thời báo Làng Nghề Việt.
Hàng chục xe chữa cháy cùng gần 200 cán bộ chiến sĩ đã được huy động tới hiện trường.
Để dập tắt vụ cháy xảy ra tại một cơ sở chứa nệm mút trên đường Nguyễn Cửu Phú.
Phường Tân Tạo A, quận Bình Tân, tp Hcm vào ngày hôm nay.
Vụ cháy xảy ra vào lúc 10 giờ sáng do bên trong kho nệm mút chứa nhiều vật dụng dễ cháy.
Khiến ngọn lửa lan nhanh bao trùm toàn bộ nhà kho và các tầng trên.
Có nguy cơ cháy lan sang các nhà kho của nhiều công ty kế bên.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã điều động 25 xe chữa cháy chuyên dụng.
Cùng 150 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường chữa cháy.
Tại hiện trường, lửa và khói đen bao trùm cả tòa nhà.
Lực lượng chức năng phải tận dụng mọi nguồn nước các ao hồ, ruộng xung quanh khu vực để tiến hành dập lửa.
Sau hơn 3 giờ cố gắng dập lửa, tới 13 giờ chiều đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Vụ hỏa hoạn không gây thiệt hại về người nhưng khiến tài sản bị thiêu rụi.
Thưa quý vị và các bạn, sáng nay tại nghị trường Quốc hội, các đại biểu bước vào ngày làm việc thứ hai.
Thảo luận về tình hình kinh tế xã hội ngân sách năm 2019 và kế hoạch năm 2020.
Tiếp mạch ý kiến về tình hình Biển Đông được một số đại biểu đề cập trong phiên thảo luận hôm qua.
Thượng tướng Nguyễn Trọng Nghĩa, Phó Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam khẳng định.
Đây là vấn đề được Đảng, Nhà nước đặc biệt quan tâm.
Thảo luận tại phiên họp, Thượng tướng Nguyễn Trọng Nghĩa nhấn mạnh.
Thời gian qua, công tác đối ngoại, an ninh quốc phòng đã được tăng cường và đạt nhiều kết quả quan trọng.
Nhiệm vụ bảo vệ chủ quyền biển đảo luôn được đặt lên hàng đầu.
Các lực lượng thực thi nhiệm vụ đã thực hiện đúng đường lối, quan điểm của Đảng và đối sách của Đảng.
Đó là kiên quyết, kiên trì bằng biện pháp hòa bình phù hợp với luật pháp quốc tế.
Để giữ vững độc lập chủ quyền, quyền chủ quyền, vùng đặc quyền kinh tế và lợi ích quốc gia dân tộc.
Đồng thời giữ được.
Môi trường hòa bình, an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội để phát triển kinh tế và xã hội.
Đại biểu Nguyễn Trọng Nghĩa cũng khẳng định Đảng, Nhà nước ta luôn luôn lắng nghe những ý kiến chính đáng và tâm huyết của nhân dân.
Đồng thời Đảng, Nhà nước cũng kế thừa truyền thống văn hóa giữ nước của cha ông ta là kiên quyết, kiên trì theo tinh thần dĩ bất biến, ứng vạn biến.
Những vấn đề thuộc về nguyên tắc là chúng ta kiên quyết giữ gìn.
Như Thủ tướng Chính phủ đã nói.
Những vấn đề thuộc về độc lập, chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ là chúng ta quyết không nhân nhượng.
Nhưng chúng ta phải có đối sách phù hợp.
Bởi vì truyền thống văn hóa của chúng ta là giữ nước chúng ta là hòa hiếu, hòa bình.
Thì điều này đã khẳng định trong tầm cao mới.
Thì đường lối quan điểm đó là đúng đắn.
Đồng quan điểm, một số đại biểu cho rằng.
Cử tri và nhân dân cả nước luôn tin tưởng đánh giá cao trách nhiệm của Đảng, Nhà nước.
Luôn kiên định nhất quán chủ trương những gì.
Về độc lập chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ Việt Nam.
Thì chúng ta không có bất kỳ sự nhân nhượng nào.
Từ khẳng định nhất quán đó.
Đã có những hành động kiên quyết, kiên trì, bình tĩnh, khôn khéo.
Xử lý đồng bộ, hiệu quả các biện pháp đấu tranh chính trị, ngoại giao, pháp lý và thực địa.
Tạo đồng thuận cao trong nhân dân và cộng đồng quốc tế.
Giữ vững được môi trường hòa bình trong khu vực và Biển Đông.
Tạo điều kiện ổn định trong nước.
Để thu hút đầu tư, du lịch, phát triển kinh tế, xã hội.
Nâng cao đời sống vật chất và tinh thần cho nhân dân.
Theo tôi đó là chúng ta cũng nên có cái sự thông tin đầy đủ hơn.
Qua cái hệ thống chính trị mà chúng ta cũng đã có đầy đủ ở cả nước.
Đã phủ khắp như vậy.
Thì kịp thời hơn, đầy đủ hơn.
Có nhiều cách thức để chúng ta thông tin đến người dân.
Để làm sao người dân có cái sự yên tâm và tin tưởng.
Vào cái tương lai và vào cái kết quả bảo vệ chủ quyền của đất nước chúng.

Cũng liên quan đến vấn đề này.
Có ý kiến đại biểu cho rằng.
Chúng ta kiên trì bảo vệ độc lập, chủ quyền, thống nhất toàn vẹn lãnh thổ.
Nhưng trong từng tình huống cụ thể.
Phải có sách lược phù hợp.
Phải khẳng định tính đúng đắn, tính chính nghĩa.
Phát huy sức mạnh tổng hợp của dân tộc, của đất nước.
Tranh thủ tối đa sự ủng hộ của quốc tế.
Sử dụng tổng hợp, gắn kết chặt chẽ giữa các thế mạnh trên các lĩnh vực.
Kể cả chính trị, ngoại giao, lịch sử pháp lý.
Còn vào chiều nay, Quốc hội tiếp tục thảo luận.
Tại hội trường về kinh tế xã hội, ngân sách năm 2019 và kế hoạch năm 2020.
Tại phiên thảo luận nhiều vấn đề xã hội nóng.
Như giải pháp kiềm chế quản lý các đối tượng nghiện ma túy.
Đề xuất đổi giờ học giờ làm đã làm nóng nghị trường.
Thảo luận tại nghị trường, đại biểu Phan Thị Mỹ Dung, đoàn Long An cho biết.
Số lượng người nghiện trong báo cáo của chính phủ.
Vẫn chưa được kiềm chế.
Tính đến cuối năm 2018, cả nước có hơn 225.000 người nghiện có hồ sơ quản lý.
Xong, trên thực tế, con số này còn nhiều hơn.
Đại biểu cũng đã chỉ ra những thực trạng khó khăn trong việc quản lý người nghiện.
Còn đối tượng nghiện bên ngoài xã hội sẽ lôi kéo lây lan những người khác nghiện.
Người đã cai nghiện xong ra ngoài thì nguy cơ tái nghiện rất cao, trên 90%.
Vì vậy, tại sao chúng ta lại khó trong việc đưa vào các cơ sở cai nghiện bắt buộc?
Quy trình trình tự thủ tục đưa người cai nghiện đi là không phù hợp với thực tế.
Thiếu kịp thời, thủ tục quá phức tạp, qua nhiều cơ quan xét duyệt, mất nhiều thời gian.
Người nghiện có nhiều nguy cơ bỏ trốn.
Đồng quan điểm, đại biểu Phan Ngọc Thọ, đoàn Thừa Thiên Huế cho biết.
Nhiều cử tri lo lắng về mối hiểm họa của ma túy.
Và mong muốn có những biện pháp hành động quyết liệt, đồng bộ trong xử lý tội phạm ma túy.
Đặc biệt là chế tài đối với người sử dụng ma túy trái phép.
Nếu không xem người sử dụng chất ma túy trái phép là đối tượng vi phạm pháp luật.
Thì với cơ chế cai nghiện như hiện nay sẽ khó giảm số lượng người sử dụng ma túy trong xã hội.
Ngày nào người sử dụng ma túy trái pháp luật không được quản lý, cai nghiện kịp thời.
Thì ngày đó người dân vẫn bất an, trật tự xã hội an toàn.
Vẫn tiềm ẩn những nguy cơ khó lường.
Và quan trọng là tình trạng sức khỏe của người cai nghiện không được giám sát.
Một trong những vấn đề nhận được nhiều sự quan tâm của cử tri cả nước.
Là việc đổi giờ học giờ làm.
Tiếp tục được đưa ra thảo luận tại phiên họp.
Khi đại biểu Nguyễn Văn Cảnh, đoàn Bình Định.
Đề xuất thời gian bắt đầu giờ học, giờ làm thông thường là 8 giờ 30 phút đến 9 giờ.
Bên cạnh đó sẽ rút ngắn thời gian nghỉ trưa.
Khoa học đã chỉ ra 7 giờ tới 9 giờ sáng là thời gian ruột non hấp thu chất dinh dưỡng tốt nhất.
Đây cũng là thời gian để não hoạt động thiên về cảm xúc.
Nên ăn sáng vào thời gian này là phù hợp về tâm sinh lý.
Và cũng nên là bữa ăn chính của gia đình.
Nghỉ trưa khoảng 20 tới 30 phút.
Là đủ thời gian để phục hồi năng lượng.
Tỉnh táo, cải thiện trí nhớ, nâng cao hiệu quả làm việc.
Vậy tại sao chúng ta phải đi làm sớm?
Để không lo được bữa ăn cho bản thân, cho gia đình đúng khoa học.
Tại sao chúng ta lãng phí thời gian nghỉ trưa dài?
Thời gian đi lại mà không dành thời gian để chăm sóc tốt hơn cho gia đình.
Quan tâm tới việc học, suy nghĩ của trẻ.
Đại biểu Nguyễn Văn Cảnh nhấn mạnh.
Việc đổi giờ học giờ làm không chỉ góp phần giải quyết tình trạng giao thông.
Ở các đô thị.
Mà còn cái lớn hơn là nâng cao hiệu quả giờ làm việc.
Xây dựng tác phong làm việc công nghiệp.
Giúp cải cách thủ tục hành chính.
Nâng cao chất lượng cuộc sống hạnh phúc gia đình.
Từ đó, đại biểu đề nghị chính phủ xem xét quy định.
Các cơ quan hành chính trung ương cũng như cấp tỉnh.
Không làm việc sớm hơn 8 giờ sáng.
Và nghỉ trưa ít hơn 1 giờ.
Tiếp tục đổi mới nội dung chương trình.
Phương pháp nâng cao chất lượng đào tạo, bồi dưỡng cán bộ.
Gắn công tác giảng dạy lý luận với trao đổi thực tiễn công tác.
Nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ làm công tác giáo dục đào tạo.
Đáp ứng yêu cầu xây dựng lực lượng công an nhân dân chính quy tinh nhuệ từng bước hiện đại.
Đó là chỉ đạo của Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Văn Nam.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
tại lễ khai giảng năm học hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
Của trường Cao đẳng Cảnh sát Nhân dân 1 tổ chức vào sáng nay.
Trong năm học vừa qua, nhà trường đã thực hiện nghiêm túc sự lãnh đạo chỉ đạo.
Của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Bám sát các mục tiêu, chỉ tiêu xây dựng đội ngũ cán bộ công an các cấp.
Và yêu cầu nhiệm vụ công tác đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Tập trung triển khai toàn diện các mặt công tác và đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Đồng thời tổ chức tốt các nhiệm vụ tuyển sinh theo chương trình kế hoạch đề ra.
Đào tạo học viên các hệ cao đẳng, trung cấp và lớp công an xã chính quy.
Đảm nhiệm chức danh công an xã đảm bảo nghiêm túc, chất lượng.
Đặc biệt, gắn đào tạo chuyên môn nghiệp vụ với đào tạo phẩm chất nghề nghiệp, kỹ năng thực hành.
Nên học viên ra trường nhanh chóng đáp ứng tốt yêu cầu công tác của công an các đơn vị địa phương.
Ghi nhận, biểu dương những kết quả đã đạt được.
Thứ trưởng Bùi Văn Nam cũng đề nghị nhà trường tiếp tục đổi mới nội dung, chương trình, phương pháp dạy học.
Nâng cao chất lượng đào tạo, bồi dưỡng cán bộ, gắn lý luận với thực tiễn.
Đảm bảo phù hợp, đáp ứng yêu cầu khung tiêu chuẩn.
Tiêu chí cán bộ các cấp đã được Đảng ủy Công an Trung ương phê duyệt.
Chú trọng ứng dụng công nghệ hiện đại vào giảng dạy và quản lý giáo dục.
Đẩy mạnh phong trào thi đua dạy tốt, học tốt, chủ động mở rộng hướng nghiên cứu các đề tài khoa học mang tính thực tiễn.
Đặc biệt, phải nêu cao vai trò trách nhiệm của người đứng đầu đơn vị trong lãnh đạo chỉ đạo các mặt công tác.
Hoàn thành tốt nhiệm vụ chính trị được giao.
Cũng tại Hà Nội, sáng nay Bộ Công an đã tổ chức hội nghị công bố.
Kết quả xác định chỉ số cải cách hành chính, kết quả đo lường sự hài lòng của người dân.
Tổ chức đối với sự phục vụ của cơ quan đơn vị có chức năng giải quyết thủ tục hành chính trong Công an Nhân dân năm 2019.
Và quán triệt nội dung cơ bản của nhiệm vụ triển khai xây dựng, áp dụng hệ thống quản lý chất lượng.
Theo tiêu chuẩn quốc gia TCVN ISO 9001:2015 trong Công an Nhân dân.
Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội thảo.
Tham dự hội nghị có đại diện lãnh đạo Bộ Nội vụ, Văn phòng Chính phủ và Bộ Khoa học và Công nghệ.
Phát biểu khai mạc, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn khẳng định vai trò quan trọng của công tác cải cách hành chính.
Trong hoạt động quản lý nhà nước về an ninh trật tự của lực lượng công an nhân dân.
Và xây dựng hình ảnh người cán bộ chiến sĩ công an nhân dân vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Bộ Công an tiếp tục sử dụng kết quả xác định chỉ số cải cách hành chính.
Được Bộ trưởng Bộ Công an phê duyệt.
Một trong các tiêu chí để xét thi đua hàng năm của công an các đơn vị địa phương.
Tại hội nghị, Bộ Công an đã công bố kết quả đo lường sự hài lòng của người dân, tổ chức.
Đối với sự phục vụ của cơ quan đơn vị có chức năng giải quyết thủ tục hành chính cho tổ chức cá nhân.
Mức độ hài lòng chung về sự phục vụ của cơ quan đơn vị có chức năng giải quyết thủ tục hành chính.
Trong công an nhân dân ở mức cao 86,69%.
Kết quả nêu trên cho thấy mức độ hài lòng của người dân, tổ chức.
Đối với sự phục vụ của ngành công an.
Đã cơ bản đáp ứng được mục tiêu đề ra của chính phủ.
Phát biểu kết luận hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đã quán triệt một số nhiệm vụ trọng tâm.
Về công tác cải cách hành chính mà công an các đơn vị địa phương cần đẩy mạnh thực hiện trong thời gian tới.
Theo đó, lãnh đạo bộ yêu cầu công an các đơn vị địa phương.
Phải gấp rút hoàn thành các chỉ tiêu kế hoạch cải cách hành chính.
Kiểm soát thủ tục hành chính năm 2019 nói riêng.
Và kế hoạch cải cách hành chính giai đoạn 2016-2020 nói chung.
Đẩy mạnh hơn nữa.
Công tác tuyên truyền cải cách hành chính gắn với công tác tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật.
Tăng cường trách nhiệm của công an các đơn vị địa phương.
Đặc biệt là trách nhiệm người đứng đầu trong việc triển khai nhiệm vụ cải cách hành chính.
Dịp này, lãnh đạo Bộ Khoa học và Công nghệ cũng đã trao bằng khen cho nhiều tập thể cá nhân.
Có thành tích xuất sắc trong xây dựng, áp dụng hệ thống quản lý chất lượng theo tiêu chuẩn quốc gia TCVN ISO 9.
Chiều nay, Công an tỉnh Nam Định tổ chức hội nghị tổng kết 10 năm.
Thực hiện chỉ thị số 03 của Bộ trưởng Bộ Công an về xây dựng toàn diện công an cấp huyện.
Đáp ứng nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự trong tình hình mới.
Và sơ kết một năm kiện toàn tổ chức bộ máy công an tỉnh theo nghị định số 01 của Chính phủ.
Dự hội nghị có Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đại diện lãnh đạo các cục của Bộ Công an.
Đại diện lãnh đạo công an 7 tỉnh trong cụm thi đua số 4.
Về phía tỉnh Nam Định có đồng chí Phạm Đình Nghị, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Theo báo cáo thực hiện chỉ thị số 03 của Bộ trưởng Bộ Công an.
Về xây dựng toàn diện công an cấp huyện đáp ứng nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự trong tình hình mới.
Đảng ủy Ban Giám đốc Công an tỉnh Nam Định đã thống nhất ban hành nghị quyết.
Và triển khai 6 nhóm giải pháp để xây dựng công an cấp huyện vững mạnh toàn diện.
Trọng tâm là bổ sung biên chế, nâng cao chất lượng đội ngũ điều tra viên và cán bộ làm công tác điều tra tại công an các huyện, thành phố.
Sau khi ấn định lại biên chế cho công an cấp huyện, công an tỉnh Nam Định đã xây dựng chiến lược đào tạo cán bộ.
Coi trọng đào tạo tại các trường Công an Nhân dân và đào tạo thông qua thực tiễn công tác chiến đấu.
Về kiện toàn sắp xếp tổ chức bộ máy công an tỉnh theo chỉ đạo của Bộ Công an.
Công an tỉnh Nam Định triển khai tinh gọn đầu mối các phòng, các đội để bộ máy công an tỉnh tinh gọn hơn, hoạt động hiệu quả hơn.
Sau khi tinh gọn mô hình tổ chức bộ máy, Công an tỉnh Nam Định gồm 27 phòng, 10 công an huyện, thành phố.
Với 107 đội, giảm 5 đơn vị cấp phòng và 44 đội.
Về bố trí công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã, đến tháng 10 năm 2000.
Công an tỉnh Nam Định đã bố trí công an chính quy đảm nhiệm chức danh công an xã.
Tại 204 trên 204 xã thị trấn theo đúng quy định của Bộ Công an.
Ngay khi về với cơ sở, các đồng chí công an chính quy đã tham mưu với cấp ủy chính quyền xã.
Triển khai giải quyết nhiều vấn đề dư luận xã hội quan tâm, làm rõ nhiều vụ phạm pháp hình sự.
Được chính quyền cơ sở, nhân dân tin tưởng ủng hộ.
Phát biểu tại hội nghị, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Biểu dương và đánh giá cao những kết quả đạt được của Công an tỉnh Nam Định.
Đồng thời, yêu cầu Công an tỉnh Nam Định cần tiếp tục triển khai nhiều giải pháp.
Giữ gìn an ninh trật tự vì cuộc sống bình yên, hạnh phúc của nhân dân.